Các thành viên chính phủ đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2018.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp. Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong tháng 8, các bộ ngành địa phương đã tích cực triển khai nghị quyết số 01 của Chính phủ.
Các nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ, nghị quyết chuyên đề của chính phủ.
Và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ nên kết quả kinh tế xã hội đã đạt được rất khả quan.
Chỉ số giá tiêu dùng tăng nhẹ, CPI bình quân 8 tháng được kiểm soát ở mức hợp lý.
Tăng 3,52% so với cùng kỳ, bám sát mục tiêu dưới 4% đề ra.
Lạm phát cơ bản bình quân 8 tháng năm 2018 tăng 1,38% so với bình quân cùng kỳ.
Thị trường tiền tệ tín dụng giữ được sự ổn định, tín dụng tăng trưởng hợp lý ở mức 8,15.
Thu ngân sách nhà nước cơ bản đáp ứng được kế hoạch đề ra, các hoạt động dịch vụ thương mại tiếp tục tăng khá.
Hiện kinh tế thế giới có nhiều biến động bởi mối quan hệ căng thẳng giữa các nước lớn.
Trong việc xác định vị thế mới của các nước trong bối cảnh mới.
Như cuộc chiến thương mại Mỹ Trung, mối quan hệ căng thẳng giữa Mỹ và các nước đồng minh.
Giữa Mỹ và Nga đã làm dấy lên những lo ngại đối với đà tăng trưởng của nền kinh tế thế giới.
Do vậy, cần phải có những chỉ đạo, điều hành kịp thời và thận trọng trong việc điều hành giá cả.
Có biện pháp thúc đẩy công nghiệp hỗ trợ để chủ động phát triển.
Tiếp tục theo dõi diễn biến căng thẳng thương mại Trung Mỹ và động thái của các đối tác thương mại và đầu tư chính.
Nghiên cứu đánh giá tác động và khả năng ứng phó của Việt Nam.
Những tháng còn lại của năm 2018, Thủ tướng chỉ đạo cần theo dõi diễn biến thị trường các mặt hàng thiết yếu.
Xử lý các vấn đề phát sinh khi thị trường có biến động bất thường.